Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Joko Widodo cho rằng hai bên vẫn còn nhiều tiềm năng và thế mạnh có thể khai thác, nhất trí phấn đấu sớm đưa kim ngạch thương mại hai nước đạt 10 tỷ đô la Mỹ theo hướng cân bằng thông qua nhiều biện pháp, trong đó có hạn chế áp dụng các rào cản và thực hiện đầy đủ, nghiêm túc các cam kết song phương và đa phương.
Indonesia ghi nhận đề xuất của Việt Nam về việc không tiếp tục áp dụng các quy định về tỷ lệ nội địa hóa đối với các mặt hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam như điện thoại di động, TV, ưu tiên cho hàng nông lâm thủy hải sản, thép, sản phẩm chế biến, chế tạo, vật liệu xây dựng, máy móc thiết bị điện của Việt Nam tiếp cận hơn nữa thị trường Indonesia. Ngay sau lễ đón và hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã có buổi gặp gỡ báo chí. Tại buổi họp báo.